Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vào hồi 10 giờ 54 phút ngày 12 tháng 12, Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam nhận được tin báo tàu cá NA 90144 TS với 15 thuyền viên do ông Hoàng Văn Luận, trú tại Hoàng Mai, Nghệ An làm thuyền trưởng, khi đang đánh bắt hải sản trên biển đã va chạm với tàu TH 90272 TS tại vị trí cách Hòn La 100 hải lý.
Sau khi va chạm, tàu bị nước tràn vào và có nguy cơ bị chìm. Sau 10 tiếng cứu hộ, đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 13 tháng 12, tàu cá NA 90144 TS cùng 15 thuyền viên bị chìm trên biển, cập bờ biển Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An an toàn.
Ngay sau khi nhận được thông báo, lực lượng Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 1 điều động tàu SAT 411 ra hiện trường để tiến hành hoạt động tìm kiếm.
Kiếm cứu nạn. Trên đường ra ứng cứu, lực lượng cứu hộ cứu nạn luôn giữ liên lạc với tàu NA 90144 TS bị nạn. Sau nhiều giờ nỗ lực triển khai tìm kiếm cứu nạn, đến 17 giờ 30 ngày 12 tháng 12, tàu SAT 411 đã nhanh chóng tiếp cận khu vực tàu NA 90144 TS, cứu được 15 thuyền viên lên tàu, tiến hành chăm sóc y tế và hành trình về bờ.
Đến 9 giờ sáng nay, tàu sát 411 cùng 15 thuyền viên của tàu.
Na 90144 TS đã được đưa về tới biển Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An an toàn, bàn giao phương tiện cũng như các thuyền viên về với địa phương. Hiện tại, sức khỏe của 15 thuyền viên tàu NA 90144 TS đều bình thường, tâm lý ổn định.